các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thủ tướng Chính phủ cũng đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với ông Nguyễn Đức Hòa, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016-2021 do đã có những vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác và Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Thuận đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Nguyễn Văn Phong.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận do đã có những vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác và Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Thuận đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Lê Tuấn Phong.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận do đã có những vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác gây hậu quả nghiêm trọng và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách.
nguyên phó chủ tịch thường trực ủy ban nhân dân tỉnh bình thuận nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Và nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Lương Văn Hải do đã có những vi phạm khuyết điểm.
Nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2022, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã họp và quyết định kỷ luật.
Đối với hàng loạt cựu lãnh đạo tỉnh Bình Thuận do có những vi phạm nghiêm trọng.
Gây hậu quả nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2010-2015 và nhiệm kỳ 2015.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm quy định.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng.
Đất thực hiện một số dự án để một số cán bộ đảng viên, trong đó có cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Bị khởi tố bắt tạm giam.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Các nhiệm kỳ 2010 2015, 2015 2020, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Các nhiệm kỳ 2011 2016, 2016 2021 đã gây hậu quả nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước.
Gây bức xúc trong xã hội, phát sinh nhiều đơn thư tố cáo, phản ánh kéo dài.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Các nhiệm kỳ 2010-2015, 2015-2020, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
cách nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An tiếp tục phiên xử bị cáo Lê Tùng Vân.
Cùng với các đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong ngày thứ hai của phiên tòa, Viện Kiểm sát đưa ra quan điểm giữ nguyên cáo trạng.
Và đề nghị mức án tù từ.
4 năm đến 6 tháng trở lên đối với các bị cáo.
Kết quả điều tra và qua phiên xét hỏi đã xác định những bị cáo có mặt tại phiên tòa.
Chính là những người thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Cụ thể, nhóm người sống tại nơi được gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Đã có hành vi lập, quản lý, sử dụng mạng xã hội Facebook hay YouTube.
Bàn bạc, giàn dựng, quay clip, dựng và đăng tải các clip trên mạng xã hội.
Để xâm phạm quyền lợi ích của các cá nhân tổ chức.
Các tình tiết quan điểm về 5 đoạn clip được sử dụng là chứng cứ vụ án.
Và lời khai của các bị cáo trong quá trình điều tra.
Thể hiện hành vi vi phạm pháp luật của từng bị cáo trong vụ án.
Các clip trên đã được giám định và được xác định không cắt ghép, chỉnh sửa.
Bị cáo Lê Tùng Vân là người chủ mưu chỉ đạo các bị cáo khác lập các kênh trên mạng xã hội.
Và cùng nhau lên kịch bản quay các clip.
Trước khi clip được đăng tải, bị cáo Vân là người duyệt nội dung.
Việc truy tố các bị cáo là hoàn toàn chính xác, đúng người, đúng pháp luật.
Hành vi các bị cáo gây ra là nguy hiểm cho xã hội.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử không tỏ ra ăn năn hối cải.
Và trên cơ sở đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị mức án 4 năm 6 tháng.
Đến 5 năm 6 tháng tù đối với bị cáo Lê Tùng Vân.
Các bị cáo còn lại Hoàng Nguyên, Nhất Nguyên, Trùng Dương.
Bị đề nghị mức án 4 năm đến 4 năm 6 tháng tù.
Hai bị cáo Cao Thị Cúc và Nhị Nguyên cũng bị đề nghị mức án 3 năm đến.
Sáu tháng tù.
Đại diện cho bị hại cùng luật sư đại diện bên bị hại.
Đại diện cho ông Trần Ngọc Thảo là Thích Nhật Từ.
Và Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An có ý kiến đồng ý.
Với bản luận tội của đại diện viện kiểm sát đối với các bị cáo này.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết đang vào cuộc xác minh.
Và điều tra làm rõ một vụ nổ súng trên địa bàn đã khiến cho.
Năm người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng h 38 phút ngày 19 tháng 7.
Ở khu vực quán bar cà phê tại nút giao ngã năm xã Đồng Lợi.
Huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Được biết vụ nổ súng này xảy ra sau khi một người từ trong quán bar cà phê.
Chạy ra và xô sát với thanh niên đi xe máy khiến cho năm người bị thương.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Cao Bằng, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cao Bằng vừa bắt giữ được.
Hai đối tượng là Vi Văn Mạnh và Mông Nhật Khanh cùng sinh năm 2005.
Chú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
vào khoảng mười bảy h ngày mười chín tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai mạnh điều khiển xe máy chở khanh

Mạnh điều khiển xe máy chở Khanh đi từ huyện Trùng Khánh ra thành phố Cao Bằng để thực hiện hành vi cướp giật tài sản. Đến 18 giờ cùng ngày.
Khi đi đến khu vực thuộc tổ 3 thuộc phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng.
Phát hiện một người phụ nữ đi xe máy một mình, đeo túi sách bên tay trái.
Mạnh đã điều khiển xe máy tiến hành áp sát để Khanh thực hiện hành vi cướp giật.
Tuy nhiên do túi sách rơi xuống đường nên hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy.
Đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, tại khu vực thuộc tổ 2 phường Đề Thám.
Cùng với hành vi tương tự, hai đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi cướp giật túi sách.
Đối với một người phụ nữ khác nhưng không thành.
Hậu quả của vụ cướp đã khiến nạn nhân bị ngã kéo lê trên đường.
Sau khi bị cướp giật, các nạn nhân đã đăng thông tin lên mạng xã hội Facebook.
Và nhận được tin báo, công an thành phố đã điều tra truy xét.
Đến khoảng 19 h 40 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
bước đầu các đối tượng thừa nhận đã mở ra một bộ phòng tài sản
Thuốc lá điếu nhập lậu từ một cửa khẩu của tỉnh Long An.
Giáp biên giới với Campuchia và vận chuyển đến giao cho chủ tiệm tạp hóa để tiêu thụ.
Mỗi lần như vậy các đối tượng giao dịch từ 1.000 đến 8.000 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó, vào khoảng 5 giờ 20 phút ngày 17 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai.
Chủ trì phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra, phát hiện, bắt quả tang đối tượng.
Lê Văn Đờn, 37 tuổi, thường trú tại tỉnh Long An, Trần Văn Ngay, 20 tuổi.
Và Nguyễn Văn Phước, 28 tuổi, cùng thường trú tại tỉnh Tây Ninh, đã và đang giao thuốc lá điếu nhập lậu.
Cho đối tượng Phạm Ngọc Hằng, 55 tuổi, chủ tiệm tạp hóa Ngọc Hằng tại B29 đường Phan Chu Trinh.
Khu phố 1, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tăng vật thu giữ 17 kiện hàng, trong đó có chứa 8,5 ngàn bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Nhãn hiệu Z và Hero, một cặp biển số trong xe ô tô biển kiểm soát 62A 23125.
Tiến hành kiểm tra trong nhà Phạm Ngọc Hằng, cơ quan công an còn phát hiện 4 kiện hàng.
Có chứa hơn 1,2 ngàn bao thuốc lá điếu nhập lậu mang các loại nhãn hiệu.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ Võ Thị Diệu Hiền, thường gọi là Trang, 45 tuổi.
Chú tại tỉnh Long An là đầu mối cung cấp thuốc lá lậu cho Hằng và Nguyễn Hoàng Vũ, 29 tuổi.
Cùng quê với Hiền đã được Hiền nhờ chở thuốc lá lậu giao cho Hằng.
Bước đầu, các đối tượng thừa nhận đã mua thuốc lá điếu nhập lậu từ một cửa khẩu của tỉnh Long An.
Giáp với biên giới Campuchia, vận chuyển đến giao cho chủ tiệm tạp hóa Ngọc Hằng.
phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ. Dạ, tôi được ông Nguyễn Chí thuê từ chở thuốc lá từ trong cột mốc 96 tỉnh Long An, Đức Hòa, là chạy từ cột mốc 96 xuống tới Biên Hòa, giao cho tạp hóa, ảnh trả công cho tôi một chuyến được 1 triệu.
Được biết, Hằng là đầu mối trung chuyển.
Tiêu thụ thuốc lá điếu nhập lậu của nhóm đối tượng trên từ đầu tháng 4 năm hai nghìn.
Mỗi lần các đối tượng giao dịch từ 1.000 đến 8.000 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Trong quá trình mua bán, vận chuyển và tiêu thụ, các đối tượng thường gắn biển số xe giả.
Sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng để tẩu thoát khi bị phát hiện. Các đối tượng là dùng trung chuyển xe ô tô tải, ô tô con.
Giao nhận ở các bãi đất trống ở Campuchia, sau đó là lợi dụng đêm khuya vắng vẻ vào thời điểm từ 23 giờ tới 5 giờ sáng là các đối tượng vận chuyển với tốc độ rất nhanh.
Về đến đây thì là đã giao ước trước là giao nhận hàng.
Đây là tại cái điểm mà mình bắt giữ hôm nay là điểm trung chuyển.
Mỗi lần giao nhận thời gian là từ 5 tới 7 phút.
Việc triệt xóa thành công nhóm đối tượng trên đã ngăn chặn và đẩy lùi nạn nhập lậu thuốc lá điếu vào địa bàn Đồng Nai.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên lĩnh vực kinh tế.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can nhằm xử lý nghiêm minh hành vi vi phạm của đối tượng theo đúng pháp luật.
Quý vị, tình trạng vi phạm bản quyền video trực tuyến tại Việt Nam đang là vấn đề nhức nhối.
Bởi số lượng người dùng trái phép có thể tăng lên tới là 15,5 triệu trong năm 2022.
Và dự kiến sẽ làm thất thoát là 348 triệu đô la Mỹ.
Và đây là con số được đưa ra tại hội thảo chuyên đề vi phạm bản quyền trực tuyến và các biện pháp ngăn chặn tại Việt Nam.
Do Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Cùng với một số đơn vị tổ chức vừa diễn ra vào sáng nay 21 tháng 7.
Theo một số liệu được cung cấp tại hội thảo cho biết.
Ngành công nghiệp video trực tuyến của Việt Nam được dự báo sẽ tạo ra doanh thu 249 triệu đô la Mỹ vào năm 2022.
Tuy nhiên, sự phát triển và doanh thu từ ngành video trực tuyến đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi tình trạng vi phạm bản quyền.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử thời gian qua cũng đã nhận được rất nhiều yêu cầu xử lý vi phạm bản quyền nội dung.
Đa số là các nội dung về giải trí, các hình thức, phương pháp vi phạm bản quyền hết sức tinh vi và biến đổi liên tục.
Luôn che giấu thông tin chi tiết thực hiện xuyên biên giới từ nước ngoài cung cấp dịch vụ vào Việt Nam.
Một tin vui đối với người tiêu dùng, từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, mỗi lít xăng sẽ giảm từ 2.710 đồng đến 3.600 đồng.
Các mặt hàng dầu sẽ đồng loạt giảm từ 1.100 đồng đến 2.380 đồng.
Sau điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá bán lẻ xăng E5 RON 92 về còn 25.070 đồng, tức là giảm 2.710 đồng.
Còn xăng RON 95 là 26.070 đồng, đã giảm là 3.600 đồng.
Như vậy là mặt bằng giá xăng trong nước đã về ngang với hồi tháng 2 năm nay.
Và đây là kỳ giảm giá thứ ba liên tiếp của giá xăng dầu trong nước từ đầu tháng 7 cho đến nay.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bạo hành bé gái 8 tuổi.
Đến chết, ngày 21 tháng 7, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã tuyên bố hoãn phiên tòa, trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát điều tra bổ sung và giám định thương tích đối với bị hại.
Và xác định bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái đồng phạm với bị cáo Trang về tội giết người.
Theo yêu cầu của luật sư đại diện quyền và lợi ích hợp pháp của bị hại.
Theo hội đồng xét xử cho biết, trước khi phiên tòa chính thức diễn ra, đã nhận được đề nghị của luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại.
Về việc đề nghị xét xử công khai vụ án, xác định tỷ lệ thương tật của bị hại trong các ngày 7, 10, 11 và 12 tháng 12 năm 2021.
Và xác định bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái đồng phạm với bị cáo Trang về tội giết người.
Chúng tôi phải đề nghị chủ tọa hôm nay tại phiên tòa hôm nay là phải đề nghị chuyển trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Chuyển tội danh Nguyễn Kim Trung Thái.
Sang tội danh đồng phạm giết người theo điều 123 của Bộ luật Hình sự 2015 đã sửa đổi bổ sung 2019.
Mà từ ngày 21 trở về trước thì bị can Nguyễn Kim Trung Thái có tham gia trực tiếp đánh cháu Nguyễn Thái Vân An.
Thứ nhất, hai lần.
Thứ hai nữa là bị can Nguyễn Kim Trung Thái ngồi chứng kiến con mình bị cởi quần áo ra, bị nhốt vào chuồng chó.
Và trên tay của bị cáo có cầm cái hung khí nguy hiểm là cái cây sắt, cái cây của máy hút bụi.
Và đứng nhìn con mình bị nhốt vào chuồng chó như.
thì những hình ảnh đó chúng tôi không biết
Chúng tôi không thể chấp nhận được.
Hội đồng xét xử cho rằng kiến nghị giám định thương tật bổ sung đối với bé gái là có căn cứ.
Đối với kiến nghị thay đổi tội danh bị cáo Thái sang tội giết người.
Hội đồng xét xử cho rằng sau khi có kết quả điều tra bổ sung.
Hội đồng xét xử sẽ xét xử theo tội danh mà viện kiểm sát truy tố.
Từ đó, hội đồng xét xử đã quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Cái việc mà tòa Thành phố Hồ Chí Minh trả hồ sơ là có căn cứ và đúng theo pháp luật quy định.
Để khẳng định, xác định là Thái có phạm tội giết người hay không.
Thì cần phải làm rõ một số vấn đề.
Dấu hiệu động cơ mục đích là có Thái có phạm tội giết người với vai trò đồng phạm với lại là bị cáo Trang hay không.
Thì theo quan điểm của tôi là có và cần phải làm rõ.
Tuy nhiên, trong cái việc xét xử.
Thì cơ quan tiến hành tố tụng không phải là xét xử theo là cái quan điểm của dư luận.
Mà họ phải dựa theo quy định của pháp luật.
Và phải tôn trọng cái chứng cứ khách quan.
Và sau khi giám định, ở đây thì có thể là giám định qua camera và xác định được là Thái đã có ý thức và tiếp nhận cái ý chí.
Là muốn để cho Trang là hành hạ con mình dẫn đến chết thì Thái phải chịu trách nhiệm với cái hành vi của mình.
Trong vụ án này, bị cáo bị truy tố đặc biệt nghiêm trọng, được dư luận xã hội quan tâm.
Và người đại diện bị hại.
Không yêu cầu xử kín nên vụ án được xử công khai nhằm giáo dục phòng ngừa răn đe chung.
Theo cáo trạng, bé gái sinh năm 2013 là con ruột của Nguyễn Kim Trung Thái.
Do cha mẹ ly hôn nên bé gái sống với Thái và người yêu của Thái là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
tại căn hộ ở quận Bình Thạnh, tp hcm.
Trong các ngày 7, 10, 11 tháng 12 năm 2021.
Thái chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập, hành hạ con gái ruột nhưng không can ngăn hay có hành động bảo vệ, che chở.
Không những thế, có những lúc Thái còn tham gia cùng.
Trang đánh đập hành hạ con gái.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021, sau khi biết Trang đánh con gái tử vong.
Thái đã đăng nhập vào ứng dụng quản lý camera, xóa toàn bộ dữ liệu của bốn camera trong căn hộ.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội của người tình.
Hành vi phạm tội của Trang và Thái đã xâm phạm tính mạng, sức khỏe, danh dự và nhân phẩm của người khác.
Đặc biệt phạm tội đối với trẻ em, đồng thời gây bất bình trong nhân dân.
Bị dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật.
Ngày 21 tháng 7 năm 2022, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Đào Huy Hoàng và Nguyễn Ngọc Tú về hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó, qua tin báo của quần chúng nhân dân ngày 8 tháng 7 năm 2022.
Công an huyện Tam Nông mời làm việc đối tượng Đào Huy Hoàng, sinh năm 1993.
Ngụ thành phố Hà Nội đang có hành vi đòi nợ theo hình thức cho vay nặng lãi.
Tại khóm 2 thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Qua làm việc, Hoàng thừa nhận hành vi cho vay lãi suất cao trên địa bàn huyện Tam Nông.
huyện Thanh Bình, huyện Cao Lãnh, thành phố Cao Lãnh.
Qua kiểm tra trên người Hoàng, phát hiện hai điện thoại di động có nhiều dữ liệu liên quan đến việc cho vay tiền.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an còn phát hiện thêm đối tượng Nguyễn Ngọc Tú, sinh năm 1987.
ngụ thành phố Hà Nội cũng có hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Cả hai đối tượng đang thuê nhà và sinh sống tại phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của hai đối tượng, thu giữ một máy tính xách tay bên trong có nhiều dữ liệu liên quan cho vay tín dụng đen.
Và nhiều giấy tờ như chứng minh nhân dân, căn cước công dân, hộ khẩu của những người vay tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh tạm giam 4 tháng đối với Lâm Thị Hoài Thu, sinh năm 1992.
Ngụ tại ấp 16 xã Long Hữu, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, do cần tiền tiêu xài cá nhân và đặt cược trên mạng.
Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 3 năm 2022, Thu đã hỏi vay tiền của một người phụ nữ sinh năm 1961 ngụ cùng địa phương.
Số tiền 372 triệu đồng và một người phụ nữ sinh năm 1968, ngụ tại thị xã Duyên Hải với số tiền 290 triệu đồng.
Khi vay tiền, Thu nói dối là để đáo hạn ngân hàng và đáo nợ cho hội phụ nữ, hứa sau 3 ngày sẽ trả lại.
Cả hai nạn nhân đều tin tưởng nên đã đồng ý đưa tiền cho Thu mượn.
Sau khi nhận được tổng số tiền 662 triệu đồng, Thu trả nợ và tiêu xài cá nhân số tiền 51 triệu 400 ngàn đồng.
Còn 301 triệu đồng thì chuyển vào tài khoản của nhiều người để đặt cược trên mạng.
Và sử dụng số tiền 309.600.000 đồng chuyển vào tài khoản của người khác để vay tiền online.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ xử lý Lâm Thị Hoài Thu theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ Lê Quốc Mãi, sinh năm 1996.
Ngụ tại huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau. Đây là đối tượng có quyết định truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào đầu tháng 12 năm 2020, sau khi nhậu cùng một người bạn.
Lê Quốc Mãi cùng người này điều khiển xe máy dọc các tuyến đường trên địa bàn thị trấn Gành Hào.
Huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu tìm tài sản để trộm cắp.
Thấy một căn nhà đang xây dựng không người trông coi, cả hai đã lén vào và lấy trộm nhiều loại tài sản.
Như máy cắt sắt, kiềm cộng lực, motor điện.
Sau khi lấy trộm, bọn chúng đem bán và lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Quốc Mãi.
Về hành vi trộm cắp tài sản nhưng mãi bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác truy tìm, công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ Mãi.
Khi y đang lẫn trốn tại tỉnh Bình Phước.
Vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, bắt đầu từ năm
Ngoài việc học luật, lái xe đường và lái xe xa hình.
Thì các học viên còn phải học thêm kỹ năng lý tình huống thông qua ứng dụng lái xe mô phỏng.
Việc bổ sung môn thi bắt buộc này sẽ làm tăng thêm độ khó trong khi thi sát hạch.
Nhưng sẽ giúp cho chất lượng lái xe sau đào tạo của các học viên sẽ tốt hơn.
Có khả năng phán đoán và xử lý tình huống nhạy bén khi điều khiển ô tô tham gia giao thông.
Nếu như trước đây, sau khi có kết quả đạt trong phần thi lý thuyết.
Các học viên sẽ chuyển sang bước thi thực hành.
Thì giờ đây sẽ chuyển sang phần thi tình huống mô phỏng.
Ở phần thi này sẽ có tổng cộng 120 tình huống mô phỏng, chia làm 12 đề.
Mỗi thí sinh sẽ thi một đề ngẫu nhiên với 10 tình huống.
Điểm tối đa là 50 và tối thiểu để đạt được phần thi là 35.
Nếu học viên không theo học đầy đủ sẽ rất khó đạt được.
Nói chung là nó rất là khó khăn.
Tại vì là có tình huống rất là khó.
Nhiều khi em xử lý sớm á, nó cũng không có được cho điểm mình.
xử lý sớm một tí nó không có được điểm năm điểm rồi
Chung là nó.
Nhiều khi em lái yếu á.
Em nhìn thấy thì em sẽ nhấn vào đó.
Em xử lý.
Nhưng mà nó hơi sớm thì không có điểm ạ.
Khi mà có bắt đầu thi phần mềm mô phỏng này.
Thì em được các giáo viên chỉ dạy tận tình.
Hướng dẫn các chi tiết nhỏ nhất trong phần mềm mô phỏng.
Để ôn tập thật tốt để thi.
Theo quy định bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 năm nay.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Các trung tâm sát hạch lái xe.
Sẽ đồng loạt sử dụng phần mềm mô phỏng sát hạch lái xe ô tô các hạng.
Từ đó đã tăng thêm độ khó trong quá trình thi.
Thống kê của sở.
Tính từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 13 tháng 7.
Đã tổ chức 33 kỳ sát hạch.
Trong đó có 2.188 thí sinh dự thi.
Kết quả 1.525 thí sinh đậu.
Ba thí sinh còn lại không đạt.
Theo tôi nghĩ.
Cục đã đưa vào thêm một cái phần mềm để sát hạch.
Là đây là một cái rất là hữu ích.
Qua học viên thông qua học cái phần mềm này.
Thì học viên sẽ có những cái trải nghiệm thực tế.
Ví dụ như đi đường đồi núi.
Đi đường ban đêm.
Đi đường vào trời mưa.
Thì các bạn sẽ có những cái trải nghiệm thực tế nhiều hơn.
Vì đây là một cái phần thi mới.
Cho nên là học viên sẽ có những cái bỡ ngỡ.
Cái số mà thi có thêm cái phần mềm mô phỏng.
Thì tỷ lệ đậu của cái phần mềm mô phỏng.
Tại vì họ có thêm rớt cái phần mềm mô phỏng.
Cho nên là sẽ rớt.
Nhiều hơn so với trước đây.
Nội dung về là học và thi mô phỏng các tình huống giao thông.
Thì về cái này thì rõ ràng thì cũng nhằm mục đích.
Là làm cho người học là có cái nhận thức tốt hơn.
Cũng như có hiểu biết về là trong quá trình tham gia giao thông.
Các tình huống giao thông thực tế trên đường.
Cũng như là nhận biết được các tình huống giao thông.
Đã xảy ra tai nạn giao thông.
Để cho người học viên nắm vững các kiến thức này.
Từ đó là tạo làm sao cho là cái người học.
Khi mà có được cái tấm bằng để ra là tham gia giao thông.
Thì là thực hiện được cái kỹ năng nó tốt hơn.
Với những biện pháp nhằm nâng cao chất lượng lái xe của các tài xế mới.
Ngoài bổ sung thêm kiến thức, câu hỏi, môn học, tình huống.
Thì hồ sơ học viên như thời gian học, số buổi học, quãng đường học lái xe.
Cũng được Cục Đường bộ thông qua thiết bị giám sát trang bị trên xe.
Đoàn viên thanh niên Công an Tp Hcm.
Hiện chiếm hơn 40% quân số toàn lực lượng công an thành phố.
Mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Nhưng trong nhiệm kỳ vừa qua.
Ban Thường vụ Đoàn Công an thành phố đã linh hoạt tổ chức các hoạt động phù hợp.
Yêu cầu thực tiễn và các mục tiêu đã đề ra.
Trong nhiệm kỳ 2017.
Công tác đoàn và phong trào thanh niên công an tp hcm.
Đã đạt được nhiều thành tích nổi bật trên các mặt công tác.
Với nhiều chương trình hành động cụ thể được triển khai đồng bộ hiệu quả.
Các công trình hoạt động của đoàn thanh niên công an thành phố.
Tạo nên nhiều dấu ấn trong nhiệm kỳ vừa qua.
Như công trình thanh niên, tuổi trẻ công an thành phố xung kích xây dựng mô hình tổ nhân dân tuần tra.
Tại địa bàn xã phường thị trấn.
Ngày hội tuổi trẻ chung tay xây dựng văn minh đô thị.
Trao tặng bình chữa cháy, tập huấn phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Với khẩu hiệu hành động, tuổi trẻ công an thành phố bản lĩnh tiên phong đoàn kết sáng tạo và phương châm hành động.
Tổ chức các hoạt động phong trào gắn với nhiệm vụ chuyên môn.
Cùng khâu đột phá, chương trình giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức lối sống.
cho đoàn viên thanh niên công an tp trên không gian mạng giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn ba mươi
Đoàn thanh niên công an tp hcm đã đưa ra các chỉ tiêu cụ thể.
và những nhiệm vụ giải pháp công tác đoàn và phong trào thanh niên giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Tại đại hội, Đoàn Thanh niên Công an Tp Hcm và Trung tâm Phát triển Khoa học và Công nghệ trẻ Thành đoàn Tp Hcm.
Đã ký kết chương trình phối hợp giữa hai đơn vị trong việc áp dụng khoa học công nghệ.
vào tổ chức hoạt động phong trào thanh niên công an tp gắn với công tác chuyên môn giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
đoàn thanh niên công an tp hcm đã ký kết chương trình phối hợp giữa hai đơn vị trong việc áp dụng khoa học công nghệ